Tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tổ chức lễ trao giải khoa học công nghệ thanh niên Quả Cầu Vàng và phần thưởng nữ sinh viên tiêu biểu trong lĩnh vực khoa học công nghệ năm 2018.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là năm đầu tiên giải thưởng Quả Cầu Vàng áp dụng hình thức bình chọn trên mạng Internet.
Hội đồng giám khảo đã chọn ra 10 trong số 61 tài năng trẻ có thành tích xuất sắc ở 5 lĩnh vực gồm công nghệ y dược, công nghệ sinh học, công nghệ môi trường, công nghệ vật liệu mới, công nghệ thông tin và truyền thông.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao thành quả đạt được của các tài năng trẻ và mong muốn các bạn trẻ hãy luôn đoàn kết, sẵn sàng chuyển giao kết quả nghiên cứu để tạo những sản phẩm mới cho cuộc sống.
Ngoài giải thưởng Quả Cầu Vàng, Trung ương Đoàn cũng trao giải cho 20 nữ sinh tiêu biểu thuộc các lĩnh vực công nghệ thông tin, điện, điện tử và cơ khí.